Tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến đưa tin, hai con sư tử tại vườn thú Zagreb, Croatia mắc COVID-19 sau khi lây bệnh từ người chăm sóc, giới chức trách cho biết hôm ngày 24 tháng 11.
Đây là những trường hợp nhiễm COVID-19 đầu tiên được xác nhận ở động vật trong vườn thú tại Croatia, tuyên bố từ Bộ Nông nghiệp nước này cho biết, theo AFP.
Các xét nghiệm trong phòng thí nghiệm trên lấy mẫu từ hai con sư tử sau khi chúng phát triển các triệu chứng của bệnh đã xác nhận kết quả dương tính.
Hai con vật nhiễm bệnh đang được điều trị, chúng lây nhiễm từ người chăm sóc mắc covid mười chín.
Người đứng đầu vườn thú Zagreb, ông Damis Kos nói, người chăm sóc cũng như hai con sư tử Leo và Ayana đều đã ổn.
Các triệu chứng xuất hiện ở những ca bệnh này gồm hắt hơi và ho, song tất cả đều đang hồi phục, ông Scott nói với truyền thông địa phương.
Người đứng đầu của Zagreb còn cho biết thêm, những du khách tới thăm vườn thú không thể lây nhiễm virus từ các con sư tử nhiễm bệnh bởi chúng được giữ bên trong hàng rào kính.
Hiện tại, vườn thú cũng đang xét nghiệm cho những động vật khác có tiếp xúc với người chăm sóc nói trên và kết quả sẽ được sớm công bố.
Croatia, nước có tỷ lệ tiêm vaccine thuộc hàng thấp nhất châu Âu, đang đối mặt với tình trạng ca nhiễm mắc tăng đột biến.
Đại dịch COVID-19 đã cướp đi sinh mạng của hơn 10.000 ở quốc gia 4,2 triệu dân này.
Các trường hợp động vật nhiễm SARS-CoV-2 đã được báo cáo ở nhiều loài trên toàn thế giới, chủ yếu là những động vật tiếp xúc với người mắc COVID-19.
Gần đây nhất, 11 con sư tử đã được xác định nhiễm SARS-CoV-2 tại vườn thú Denver, bang Colorado tại Mỹ, phòng thí nghiệm cơ quan thú y quốc gia cho biết hôm 7 tháng 11.
Ngoài ra, hai con linh cẩu tại vườn thú nói trên cũng có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2, đánh dấu trường hợp đầu tiên mắc COVID-19 ở động vật này trên thế giới.
Các nhà khoa học vẫn đang tìm hiểu về sự lây nhiễm virus corona.
Tuy nhiên, dựa trên những dữ liệu đã được ghi nhận, nguy cơ động vật lây lan virus cho người là rất thấp.
Những người mắc COVID-19 được cho là nên tránh tiếp xúc gần với động vật, bao gồm cả vật nuôi, để bảo vệ chúng khỏi khả năng lây nhiễm.
Nhiều người vẫn lo lắng không biết khi đi chợ hoặc mua hàng ở siêu thị có bị lây nhiễm SARS-CoV-2 qua thực phẩm hay không.
Bạn đọc tham khảo bài viết của bác sĩ Trần Bá Thoại để biết thêm các thông tin cần thiết.
SARS cov hai lây lan thế nào?
Đường lây truyền chính của SARS-CoV-2 là hô hấp qua các giọt bắn từ người nhiễm bệnh khi họ hắt hơi, ho, nói, cười.
Tuy nhiên, SARS-CoV-2 cũng có lây truyền qua tiếp xúc, với điều kiện virus phải đến được mũi, mắt, miệng là nơi có các thụ thể để bám vào.
Dù không loại trừ khả năng lây nhiễm SARS-CoV-2 qua thức ăn hoặc đồ vật tiếp xúc.
Nhưng hiện tại không có bằng chứng nào về việc con người bị nhiễm virus qua sử dụng thực phẩm bị ô nhiễm.
Cũng như qua tiếp xúc với các đồ vật hoặc bề mặt có virus.
SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào ký chủ ra sao?
Muốn xâm nhập vào tế bào ký chủ, SARS-CoV-2 phải dùng các protein gai S bám vào hai thụ thể ở màng tế bào là ACE2 và TMPRSS.
Hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 này nằm rải rác nhiều nơi trên cơ thể con người.
Như mũi, mắt, miệng, tim, bàng quang, tuyến tụy, thận và não.
Nhưng chủ yếu tập trung ở niêm mạc mũi, kết mạc mắt và niêm mạc miệng.
Vì hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 của SARS-CoV-2 phân bố rất nhiều ở các tế bào niêm mạc mũi, nên các nhà khoa học cho rằng SARS-CoV-2 chủ yếu sử dụng mũi làm cổng vào.
SARS-CoV-2 tồn tại bao nhiêu lâu trên đồ vật, thức ăn?
Sự tồn tại của SARS-CoV-2 trong môi trường phụ thuộc vào một số yếu tố như nhiệt độ, độ ẩm không khí, pH bề mặt.
SARS-CoV-2 không ổn định trên bề mặt khô, nó ngừng hoạt động từ vài giờ đến vài ngày.
Các thử nghiệm ở Hoa Kỳ cho thấy SARS-CoV-2 có thể lây nhiễm đến 3 giờ dưới dạng khí dung, lên đến 4 giờ trên tấm đồng, 24 giờ trên bìa cứng và 2 đến 3 ngày trên thép không gỉ và nhựa.
Một nghiên cứu của Úc cho thấy SARS-CoV-2 có thể tồn tại đến 28 ngày ở 20 độ C trên bề mặt khác nhau như thủy tinh, thép không gỉ và giấy.
Dữ liệu từ một nghiên cứu đã được công bố khác chỉ ra rằng SARS-CoV-2 vẫn có thể lây nhiễm trên bề mặt kim loại trong vài ngày.
Ngay cả nhiệt độ cao hơn 30 độ C.
Tuy nhiên, làm khô bề mặt trong vòng 1 giờ dẫn đến giảm đáng kể khả năng lây nhiễm giảm 100 lần.
Trong một bài báo chưa qua quy trình đánh giá khoa học, nhóm nhà nghiên cứu mô tả rằng trong các thử nghiệm phòng thí nghiệm với nồng độ virus cao.
SARS-CoV-2 vẫn có thể lây nhiễm trên cá, gà và thịt lợn sau 3 tuần bảo quản ở 4 độ C, âm 20 độ C và âm 80 độ C.
SARS-CoV-2 khó lây nhiễm qua nông sản vì hai lý do sau.
Nông dân có PCR âm tính mới được cho phép ra đồng.
Dù PCR âm tính, nhưng những người này cũng phải mang khẩu trang, áo choàng để phòng ngừa khả năng họ đang giai đoạn ủ bệnh, có mầm virus nhưng PCR còn âm tính.
Nếu nông dân có mở hoặc mang khẩu trang không đúng cách thì lượng SARS-CoV-2 nếu có cũng không nhiều và không tồn tại lâu trên nông sản.
Sars cov hai rất khó lây lan qua thực phẩm.
Trong hướng dẫn cho người tiêu dùng, WHO, CDC, FDA.
Đều nêu rõ rằng không có bằng chứng nào cho thấy con người bị mắc COVID-19 từ thực phẩm.
Các cơ quan này chỉ khuyến cáo mọi người rửa tay trước khi ăn và các cơ sở kinh doanh thực phẩm cần bảo đảm các biện pháp vệ sinh.
USDA và FDA khẳng định sau khi xem xét hơn 100 triệu trường hợp mắc covid mười chín.
Không thấy có bằng chứng dịch tễ học nào cho thấy thực phẩm hoặc bao bì thực phẩm là nguồn lây nhiễm virus SARS-CoV sang người.
Từ tháng 9 năm 2000.
Ủy ban quốc tế và thông số kỹ thuật vi sinh vật đối với thực phẩm cũng đã kết luận.
Dù có hàng tỷ gói thực phẩm đã được tiếp xúc kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Nhưng không có bằng chứng cho thấy thực phẩm, bao bì thực phẩm là nguồn lây nhiễm virus.
Như vậy, lý thuyết cũng như thực tế đã cho thấy SARS-CoV-2 rất khó lây lan qua thực phẩm.
Kể cả thực phẩm bị nhiễm virus này.
Theo bác sĩ Trần Bá Thoại, SARS-CoV-2 khó lây nhiễm qua thực phẩm và vật tiếp xúc.
Tuy nhiên, để an toàn, người tiêu dùng nên tự bảo vệ mình tránh lây truyền của virus qua bề mặt và thực phẩm.
Bằng cách tuân thủ các quy tắc vệ sinh chung.
Thứ nhất, rửa tay thường xuyên và để tay xa mặt.
Thứ hai, rửa tay kỹ sau khi tiếp xúc với thực phẩm và bao bì.
Thứ ba, rửa sạch, đun sôi, hâm nóng thức ăn khi chế biến.